Cũng trong sáng nay, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Đã đồng loạt khám xét ba trụ sở chính của công ty cổ phần đầu tư tài chính Thiên Việt tại Đà Nẵng, Quảng Ngãi và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan điều tra đã đọc lệnh bắt đối với đối tượng Nguyễn Văn Kỳ Dũng, 32 tuổi.
Chủ tịch kiêm Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Tài chính Thiên Việt và khám xét trụ sở tại phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động kinh doanh, giao dịch vàng trái phép.
Đồng thời phong tỏa hàng loạt các tài khoản tại nhiều ngân hàng có liên quan đến hoạt động kinh doanh trái phép này.
Theo thông tin ban đầu, hoạt động giao dịch và kinh doanh vàng trái phép của công ty cổ phần đầu tư tài chính Thiên Việt.
Diễn ra được 5 năm dưới hai hình thức huy động vốn và giao dịch vàng tài khoản qua Internet.
Theo đó, khách hàng sau khi nộp tiền sẽ được cấp tài khoản đầu nối trực tiếp với các sàn vàng trên thế giới.
Thông qua phần mềm MT4 do công ty Thiên Việt cung cấp.
Trong 5 năm qua, đã có hàng nghìn khách hàng nộp tiền vào sàn vàng này với số tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.